Hà Nội cùng các tỉnh thành trong cả nước đã yêu cầu tạm đình chỉ cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu đến ngày 15 tháng 4.
Để có thể ứng phó với dịch bệnh thì nhiều doanh nghiệp đã chuyển hướng kinh doanh.
Chú trọng bán hàng online và giao hàng đến tận nơi cho khách hàng.
Dù không thể so với việc bán hàng trực tiếp, nhưng đây cũng là cách làm cần thiết vào thời điểm này.
Để doanh nghiệp vượt khó cũng như chia sẻ khó khăn với chính phủ.
Chuỗi cửa hàng kinh doanh ăn uống này có 10 cơ sở với hàng trăm nhân viên tại ba thành phố lớn.
Kể từ ngày 28 tháng 3, toàn bộ các cơ sở đều đóng cửa để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, doanh nghiệp đã chuyển hướng sang kinh doanh online, cho nhân viên đưa hàng đến tận nhà khách hàng.
Thay vì 10 nhân viên làm việc như trước đây, mỗi cơ sở chỉ còn 2 người trực mỗi ngày để nhận đơn, chuẩn bị đồ và ship hàng.

Trong trường hợp đến mua đồ tại quầy hàng bình ổn giá, bắt buộc phải đeo khẩu trang và đảm bảo khoảng cách để phòng chống dịch bệnh. Khi mà khách đến đây thì chúng tôi luôn đảm bảo cái khoảng cách an toàn tối thiểu là 2 mét đối với.
và cái đồ của em đi vẫn phải là đảm bảo đầy đủ cho khách và đủ đỉnh và rất là nhanh đảm bảo cái lượng đồ
khách hàng có thể gọi điện thoại để đặt hàng